Thời gian thì Luân thuê trọ ở chỗ khác do hai người thường xuyên xảy ra mâu thuẫn. Vào rạng sáng ngày 28 tháng 4, Luân đã dùng dao đe dọa, sau đó đâm nhiều nhát vào người khiến nạn nhân gục xuống. Rất may là nạn nhân được đưa đi.
Cấp cứu kịp thời nên đã qua cơn nguy kịch. Sau khi đâm trọng thương bạn gái, Luân đã bỏ trốn ở nhiều nơi rồi về Lào Cai. Hiện Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Lào Cai đã bàn giao đối tượng cho Công an Hải Phòng để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật. Cơ quan An ninh điều tra Công an tỉnh Quảng Bình cho biết vừa đấu tranh thành công chuyên án mua bán, tàng trữ, vận chuyển vật liệu nổ trái phép, thu giữ gần 1 tấn thuốc nổ và tạm giữ hai đối tượng có liên quan.
Lực lượng ban chuyên án đã bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Văn Thụ và Lê Văn Toản cùng chú huyện Lệ Thủy đang tổ chức vận chuyển 21 bao tải được đóng gói cẩn thận.
Bước đầu hai đối tượng khai nhận bên trong các bao tải là thuốc nổ với tổng trọng lượng 820 kg được thu mua từ địa bàn Quảng Trị.
Và dự định vận chuyển vào địa bàn các tỉnh phía Nam tiêu thụ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của hai đối tượng, lực lượng công an đã phát hiện và thu giữ thêm 25 kg thuốc nổ, một khẩu súng, 19 viên đạn, một xe tải và nhiều tăng vật có liên quan.
Hiện chuyên án đang được tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Công an thành phố Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam Trương Đức Thưởng và Nguyễn Quang Ngọc cùng chú tại Thái Nguyên về tội cướp giật tài sản.
Quá trình điều tra, Thưởng và Ngọc khai nhận trong khoảng tháng 4 đến đầu tháng 5, hai đối tượng đã thực hiện 13 vụ cướp giật tài sản là điện thoại di động ở địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Thủ đoạn của các đối tượng là điều khiển xe máy trên các tuyến đường, tìm kiếm người dân sơ hở trong bảo quản tài sản để cướp giật.
Được biết đối tượng Thưởng đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản, hủy hoại tài sản và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cơ quan công an đã thu hồi được 7 điện thoại di động là vật chứng của 7 vụ án, đồng thời hoàn tất thủ tục để trả lại cho các bị hại.
Với hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự, hai đối tượng gồm Phạm Văn Tráng trú tại phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh, Đỗ Văn Dũng và Lê Văn Thái cùng trú tại huyện An Lão, Hải Phòng đã bị công an thành phố Bắc Ninh ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Theo hồ sơ vụ án, Tráng là đối tượng chuyên cho vay lãi nặng theo hình thức bốc bắt họ.
Với lãi suất 4.000 đồng một triệu một ngày, tức 146% một năm, Tráng đã thuê Dũng và Thái làm nhiệm vụ chuyển tiền vay và thu tiền của người vay, sau đó tổng hợp số tiền khách trả rồi chuyển toàn bộ vào tài khoản của Tráng.
Với thủ đoạn trên, từ tháng 10 năm 2021 đến tháng 2 năm 2022, các đối tượng đã cho 5 người vay lãi nặng, tổng số tiền thu lợi bất chính gần 150 triệu đồng. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng. Phần cuối là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian.